Thực hiện chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh không thiết yếu trên địa bàn từ 0 giờ ngày 31 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4, không có trường hợp ngoại lệ.
Chính quyền địa phương cũng đã thống nhất cho phép một số ngành hàng dịch vụ thiết yếu được hoạt động trên địa bàn, khuyến khích người dân sử dụng thương mại điện tử và hình thức giao hàng tại nhà.